Thưa quý vị, đã 5 ngày trôi qua, nhưng hình ảnh thông tin về vụ cháy chung cư mini tại Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội.
Vẫn là nỗi ám ảnh kinh hoàng không chỉ của người dân sinh sống xung quanh tòa trung cư mà còn đối với nhân dân cả nước.
Trong bão lửa đau thương đêm hôm đó thì chúng ta không chỉ thấy những thao tác khẩn trương dứt khoát.
Trong hoạt động chữa cháy và cứu nạn của các chiến sĩ công an.
Mà còn thấy cả những bước chân không biết mệt mỏi của những thành viên đội cứu hộ khẩn cấp đường phố FIS Angel.
Họ, những người làm công việc sơ cấp cứu, tai nạn giao thông miễn phí trên các tuyến đường của thủ đô.
Đã cùng phối hợp lao vào đám cháy với hy vọng tìm những cái còn trong cái mất.
họ những người làm công việc sơ cướp cứu tai nạn giao thông miễn phí trên các tuyến đường của thủ đô
đã cùng phối hợp lao vào đám cháy với hy vọng tìm những cái còn trong cái mất

To xuống dưới là không cần phải tìm đâu, anh đang ở trên tầng cao này cơ. Thì đến khoảng 3:30 sau khi mà tôi lên bước chân được lên tầng 8 thì tôi đã sốc với cái cảnh tượng của hơn 20 người nằm chung một tầng, la liệt từ trẻ em đến người lớn. Đó.

họ những người làm công việc sơ cướp cứu tai nạn giao thông miễn phí trên các tuyến đường của thủ đô